Liên quan đến vụ hai đối tượng sử dụng dao tự chế chém thiếu tá Nguyễn Thành Thi, cán bộ công an phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Long Xuyên vào chiều ngày hôm nay cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Lê Tấn Tài và Lê Văn Phú.
Cùng chú tại thành phố Long Xuyên về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 18 h ngày 17 tháng 3, trên đường về đơn vị sau khi thực hiện nhiệm vụ.
Thiếu tá Nguyễn Thành Thi phát hiện Tài cùng Phú và hàng chục thanh thiếu niên đang điều khiển xe máy mang theo nhiều hung khí nguy hiểm trên đường Thoại Ngọc Hầu thuộc khóm Đông Thịnh 7, phường Mỹ Phước.
Với tinh thần cảnh giác và trách nhiệm, Thiếu tá Thi đã điều khiển xe máy bám sát các đối tượng, đồng thời gọi điện thoại thông tin vụ việc cho lãnh đạo đơn vị.
Lúc này phát hiện và nghi ngờ thiếu tá Thi quay phim nhóm của mình nên các đối tượng đã chặn xe, yêu cầu thiếu tá Thi phải đưa điện thoại di động.
Khi đồng chí Thi không đồng ý, ngay lập tức đã bị các đối tượng dùng mã tấu tấn công.
Trước sự manh động của các đối tượng, đồng chí Thi chạy vào nhà dân thì đã bị Tài Phú cầm mã tấu đuổi theo và chém 12 nhát vào lưng đồng chí Thi.
Sau khi được đưa đi cấp cứu, hiện nay tình trạng sức khỏe của đồng chí Thi đã ổn định, còn Tài và Phú đến chiều ngày hôm sau thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Giám đốc Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe cơ giới đường bộ.
Ở Hòa Bình chỉ đạo thuộc cấp giả mạo chữ ký, chữ viết, ghi khống nội dung vào tài liệu để hoàn thiện hồ sơ thủ tục.
Công an tỉnh Hòa Bình đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Viết Tuấn, giám đốc Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe cơ giới đường bộ.
Trường Cao đẳng nghề Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cùng với tội danh trên, cơ quan tố tụng đã khởi tố ông Đỗ Hồng Quân, tổ trưởng giáo viên dạy lý thuyết và ông Nguyễn Ngọc Khuyên, tổ trưởng giáo viên thực hành thuộc trung tâm này.
Theo tài liệu điều tra, giám đốc trung tâm đã cho phép tuyển người có đủ điều kiện để tập huấn và ký hợp đồng làm giáo viên đào tạo sát hạch lái xe.
Tuy nhiên, nhiều giáo viên ký hợp đồng nhưng không trực tiếp giảng dạy mà chỉ đứng tên trên hồ sơ tài liệu.
Để hợp thức hóa hồ sơ, lãnh đạo trung tâm được cho là đã chỉ đạo cấp dưới giả mạo chữ ký thông tin để ghi khống nội dung và một số tài liệu liên quan đến công tác đào tạo sát hạch.
Vụ án đang được công an tỉnh Hòa Bình tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội hiện đang tiến hành điều tra vụ án hình sự nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm 2903S.
Địa chỉ số 3 Lê Quang Đạo, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm sơ bộ xác định như sau.
Khi các phương tiện đến đăng kiểm tại trạm 2903S mà có lỗi kỹ thuật, đèn, khí thải, phanh.
Thì sẽ được nhân viên trạm đăng kiểm gợi ý bồi dưỡng bằng cách để 200 đến 500 nghìn đồng trên cabin xe hoặc đưa trực tiếp cho nhân viên nghiệp vụ của trạm để được bỏ qua lỗi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm thông báo tìm chủ phương tiện từng đến đăng kiểm có chi tiền bồi dưỡng.
Cho trạm đăng kiểm 2903S liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm để cung cấp thông tin.
đầu mối liên lạc qua điều tra viên nguyễn mạnh dũng đội cảnh sát kinh tế số điện thoại tám trăm sáu mươi hai hai trăm ba mươi chín tám trăm chín mươi một
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết là trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2915D ở huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Chính thức được hoạt động trở lại từ ngày hôm nay.
Sau gần 2 tháng đóng cửa với một dây chuyền kiểm định để đáp ứng nhu cầu đăng kiểm xe cơ giới của người dân.
Nhân sự để mở lại trung tâm đăng kiểm này được Cục Đăng kiểm Việt Nam huy động với một đăng kiểm viên bậc cao từ Bắc Ninh.
Và hai kiểm định viên quân sự tăng cường.
Như vậy là cho đến thời điểm hiện tại, Hà Nội có 17 đơn vị đăng kiểm xe cơ giới đang hoạt động.
Dự kiến trong tuần này sẽ có thêm 3 trung tâm đăng kiểm khác được mở trở lại.
Nâng tổng số trung tâm đăng kiểm ở Hà Nội lên 20 đơn vị.
Cùng với sự hỗ trợ từ lực lượng công an, quân đội, Cục Đăng kiểm Việt Nam đang nỗ lực để nhanh chóng tháo gỡ tình trạng quá tải đăng kiểm hiện nay.
Tiếp sau đây sẽ là thời lượng của tiểu mục An toàn giao thông với nội dung cuộc chiến với các ma men và những bài học đắt giá.
Với phần trình bày của biên tập viên Thúy Hiền, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.

của lực lượng chức năng. Việc triệt tiêu sự can thiệp trong quá trình xử lý vi phạm nồng độ cồn nói riêng và vi phạm trật tự an toàn giao thông nói chung đã là một thành công đầu tiên trong cuộc chiến mà chúng tôi đang nói đến. Và tình huống tiếp theo sẽ là gì? Loanh quanh, kéo dài thời gian, dùng đủ mọi chiêu trò để né việc thổi vào thiết bị đo nồng độ cồn. Xin xỏ vài câu không được là quay sang chửi bới, lăng mạ. Ừ, đồng chí cho chúng mày luôn đăng ký. Đúng rồi. Mày bắt xe đấy. Và đỉnh điểm là có hành vi chống đối, tấn công cả lực lượng cảnh sát giao thông. Người dân có quyền. Và có một chiêu trò đang khá phổ biến, đó là lôi máy điện thoại ra để livestream, mượn cớ giám sát lực lượng thực thi nhiệm vụ hay đưa ra yêu cầu cho xem chuyên đề của cảnh sát giao thông. Trước khi các anh thổi tôi đang có rất nhiều thời gian, tôi vừa uống rượu xong. Đấy, nhưng mà vấn đề là uống lúc nào thôi, nhưng mà vấn đề cái chỗ nào các anh cho tôi xem cái chuyên đề vậy. Nhất trí. Ok. Dừng xe của tôi mà yêu cầu là thổi nồng độ cồn và yêu cầu kiểm tra hành chính, hai vấn đề. Nhưng mà tôi đã yêu cầu phía bên công an là cho tôi là công dân quyền được phép xem chuyên đề về kiểm tra nồng độ cồn. Tất cả những chiêu trò nêu trên đều chỉ minh chứng một thực tế rằng đó đều là những ma men ngồi sau tay lái, và nếu không được phát hiện, ngăn chặn kịp thời thì không.

Tháng 12 năm 2021. Theo cáo trạng, từ đầu năm 2020, Nguyễn Văn Điền lấy tài khoản tổng trên trang web cá cược.
Bóng88.com, Copmaster từ đối tượng tên Khang chưa rõ lai lịch, là đại lý cấp trên.
Về chia ra nhiều tài khoản khác nhau cấp agent và giao cho các đại lý cấp dưới.
Con bạc là Phạm Văn Tiến, Phan Minh Hùng, Trần Hải Hưng để tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trên mạng Internet với hình thức cá độ bóng đá.
Phạm Văn Tiến giao lại tài khoản cá cược cho Đỗ Văn Thu quản lý và chia thành nhiều tài khoản nhỏ.
Để giao cho Nguyễn Văn Tuyên, Trần Huy Nam và một số con bạc khác chưa xác định tham gia đánh bạc.
Ngoài ra, bị cáo Phan Minh Hùng còn có hành vi mua một khẩu súng ngắn CZ-75 từ Campuchia về.
Giao Nguyễn Tấn Phương, Nguyễn Phan Quốc Duy và Nguyễn Nam cất giữ.
Thông tin về phiên tòa sẽ được cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Hai đối tượng đang vận chuyển trái phép 36 kg pháo nổ thì bị phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với lực lượng chức năng bắt quả tang.
khoảng một trăm linh triệu đồng
Ngày 20 tháng 3, lực lượng công an đang làm nhiệm vụ tại xóm Cô Mười thuộc xã Con Hán.
Đã phát hiện bắt quả tăng hai đối tượng Phùng Văn Hùng và Nông Văn Báo.
Cùng chú tại xóm Cô Tò A, xã Quang Hán, huyện Trùng Khánh.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép 18 hộp và 8 băng hàng cấm có tổng trọng lượng 36 kg.
Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng khai nhận đây là pháo nổ mua từ bên Trung Quốc về.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xác minh để xử lý hai đối tượng trên theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa phối hợp bắt quả tang một người phụ nữ sử dụng xe mô tô.
Vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu các loại trên tuyến quốc lộ 91.
Trước đó, trong lúc tuần tra kiểm soát chống buôn lậu trên địa bàn phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên.
Khi đến quốc lộ 91, đoạn thuộc tổ 15, khóm Bình Đức 5, tổ công tác phát hiện Nguyễn Thị Bút.
Trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, điều khiển xe mô tô, phía sau chở hai giỏ sách có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong hai giỏ sách có chứa 1.100 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Tổ công tác lập biên bản, tạm giữ tăng vật cùng phương tiện để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật. Lấy ở trong giỏ nó từng cây cây.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã đẩy mạnh việc phòng chống, xử lý tình trạng khai thác cát trái phép trên sông Trà Khúc.
Tuy nhiên, do đây là lĩnh vực đem lại lợi nhuận cao nên các đối tượng vi phạm có nhiều thủ đoạn tinh vi để đối phó.
Nhằm ngăn chặn hiệu quả tình trạng này, lực lượng công an Quảng Ngãi đã trắng đêm tổ chức truy quét các phương tiện khai thác cát trái phép trên sông Trà Khúc.
Thời gian qua, khi giá cát thị trường nóng lên từng ngày thì tình trạng khai thác cát sỏi trái phép trên địa sông Trà Khúc vẫn còn diễn biến phức tạp.
Gây ô nhiễm môi trường, bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Chỉ trong vòng hơn một tháng qua, Công an huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện xử lý 36 đối tượng có hành vi tàng trữ, mua bán vận chuyển khoáng sản cát không có nguồn gốc từ sông Trà Khúc thuộc huyện Sơn Tịnh.
Qua đó tạm giữ 14 xe máy đào, 17 xe ô tô và hàng trăm mét khối cát. Dạ, tuy là biết là chở cát như thế này là vi phạm pháp luật, nhưng mà vì nhu cầu để cho đáp ứng cho người dân xây dựng nên mà giờ khan cát quá rồi không phải đi vô lấy chứ biết là pháp luật nó cấm nghiêm cấm, nhưng mà bây giờ mỏ miết mà không lùm.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng đêm tối và rạng sáng để khai thác trái phép.
Tinh vi hơn, nhằm tránh lực lượng chức năng phát hiện, các đối tượng thường xuyên thay đổi quy luật, thời gian, địa bàn hoạt động.
Đặc biệt, các đối tượng cử người cảnh giới từ xa để tránh sự phát hiện, kiểm tra bắt giữ của lực lượng chức năng.
Nhất là có tình hình khai thác cát vào ban đêm, các đối tượng lợi dụng lén lút để hoạt động và vận chuyển mua bán, làm cho tình hình diễn biến ngày càng phức tạp.
Phần Thương mại và Khai thác khoáng sản Dương Hiếu đã mua 300.000 cổ phiếu DHM của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Dương Hiếu, tương ứng với 3 tỷ đồng.
Tính theo mệnh giá cổ phiếu DHM.
Vào ngày 3 tháng 8 năm 2022, mua 995.000 cổ phiếu DHM tương ứng với 9,95 tỷ đồng.
Tính theo mệnh giá cổ phiếu DHM. Trong tháng 9 năm 2022, giao dịch 1,455 triệu cổ phiếu DHM, tương ứng với 14,55 tỷ.
Đồng tính theo mệnh giá cổ phiếu DSM trong tháng 10 năm 2022, nhưng không báo cáo công bố thông tin về việc dự kiến giao dịch.
Do đó, bà Hường bị Ủy ban Chứng khoán Nhà nước phạt 291 triệu đồng.
Và đình chỉ giao dịch 4 tháng.
Liên quan đến nguyên nhân dẫn đến tình trạng xăng dầu khan hiếm trong năm 2022.
Ngân hàng Nhà nước khẳng định không phải do hạn mức cấp tín dụng.
Lãi suất vay hay nguồn cung ngoại tệ mà do ảnh hưởng của diễn biến bất thường.
Từ thị trường xăng dầu thế giới.